Kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu nên chỉ có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù nhẹ, trưa chiều hửng nắng với mức nhiệt giao động từ 14 đến 23 độ.
Trời rét, có nơi rét đậm rét hại.
Sau đó từ đêm mai, khi không khí lạnh tăng cường trở lại.
Thì nền nhiệt có xu hướng giảm từ 1 đến 2 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai phổ biến ít mưa, sáng sớm có sương mù.
Trưa chiều hưởng nắng với mức nhiệt cao nhất ngày mai tăng lên mức 20 hai mươi ba độ.
Và sau đó cũng từ đêm mai, khi chịu tác động của không khí lạnh tăng cường.
Thì nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm nhẹ trở lại.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, 3 ngày tới, thời tiết chủ đạo vẫn là có mưa vài nơi.
Trong khi đó, phần từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 300 mm một đợt.
có nơi trên 400 mm.
Người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét.
xả lở đất cũng như ngập úng.
Nền nhiệt tại đây vẫn giao động trong khoảng từ 14 đến 22 độ, phần Bắc Trung Bộ trời rét, có nơi rét đậm.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận cũng có mưa rào và rông mạnh.
Lượng mưa có thể lên tới 100 ba trăm linh mm một đợt, có nơi trên 400 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp có thể xuất hiện.
Còn về nhiệt độ, dự báo là nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động từ 27 đến 30 độ.
Vùng cao Tây Nguyên sẽ tiếp tục có mưa trái mùa xuất hiện trong thời kỳ 2 ba ngày tới.
Do chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông mạnh, có điểm có mưa rông với lượng khá.
Người dân cần hết sức lưu ý với các hiện tượng sấm sét và gió giật mạnh đi kèm trong cơn rông.
Cùng với mưa, nên nhiệt độ có xu hướng giảm khoảng 1 đến 2 độ, giao động từ 15 đến 28 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong thời đoạn những ngày tới cũng có mưa rông trái mùa.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to, kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Khi tham gia lưu thông ngoài trời, quý vị nên mang theo các vật dụng che mưa tiện ích để đề phòng có mưa rông bất chợt.
Nhất là vào thời điểm tan tầm buổi chiều.
Nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm nhẹ, giao động từ.